Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải điều hành phiên họp.
Quốc hội đã nghe báo cáo tiếp thu chỉnh lý giải trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Đại biểu Đỗ Thị Việt Hà đoàn Bắc Giang đề nghị làm rõ hơn hành vi cố ý cung cấp thông tin không chính xác.
Hoặc giả mạo hồ sơ tham gia lựa chọn tổ chức hành nghề đấu giá tài sản được quy định tại Điều 9 dự thảo luật.
Đại biểu cho rằng nên cân nhắc thêm việc quy định hành vi này là cố ý hay chỉ cần quy định hành vi cung cấp thông tin.
Vì để xác định thế nào là hành vi cố ý là khá khó, cần phải có quy định cụ thể thế nào là cố ý để tạo cơ sở pháp lý thống nhất trong quá trình thực thi.
Theo tôi thì không cần quy định đây là hành vi cố ý mà chỉ cần quy định.
Là có hành vi cung cấp thông tin.
Ý thứ hai tôi đề nghị để hoàn thiện quy định này đó là đề nghị là bổ sung thêm nội hàm của hành vi này.
Tức là không chỉ cung cấp thông tin không chính xác mà còn cung cấp thông tin không đầy đủ và không trung thực.
Khi mà kê khai cái thông tin trong hồ sơ theo hướng có lợi cho tổ chức đấu giá.
Quan tâm đến quy định về đấu giá đối với một số loại tài sản đặc thù như quyền sử dụng đất để thực hiện dự án đầu tư.
Tài sản thi hành án dân sự, quyền sử dụng tần số vô tuyến điện, quyền khai thác khoáng sản.
Đại biểu Nguyễn Tạo, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng cho rằng những quy định được đưa ra trong bối cảnh pháp luật.
Về đấu giá tài sản thời gian qua, theo luật hiện hành còn nhiều bất cập, chưa chặt chẽ, chưa phù hợp với thực tiễn.
Gây khó khăn vướng mắc cho tổ chức đấu giá cũng như người có tài sản đấu giá và các cá nhân tổ chức có liên quan.
Đại biểu đề nghị dự thảo luật cần quy định cụ thể rõ ràng, chặt chẽ để bảo đảm tính khả thi khi thi hành luật. Là cần quy định ngay trong luật một.
Có dấu hiệu khi giá vượt quá giá trị thực hoặc quá vô lý để xác thực, bảo đảm việc trả giá thực chứ không phải là giá ảo, cần quy định cụ thể về trách nhiệm về mặt dân sự, hình sự khi đối tượng đấu giá trả giá một cách xa rời với thực tế. Tuy nhiên, khi đã được đấu giá viên giải thích một cách rõ ràng cụ thể tại phiên đấu giá trực tiếp và đối tượng vẫn tiếp tục chấp nhận đấu giá một cách chủ quan phi thực tế thì cần quy định việc trả giá vượt mức khởi điểm bao nhiêu lần.
Mà khi trúng đấu giá lại có hành vi bỏ cọc dẫn đến hủy kết quả đấu giá thì cần chịu số tiền phạt bằng bao nhiêu lần đối với số tiền đặt cọc?
Hiện dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản sau khi được tiếp thu chỉnh lý đã sửa đổi bổ sung 43 điều.
Và bãi bỏ 3 điều của luật hiện hành, bổ sung 3 điều mới, tăng 18 khoản so với dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6.
Nhưng chủ yếu là sửa về mặt kỹ thuật lập pháp, không phát sinh nhiều chính sách mới.